Lao động tự do không có công an việc làm ổn định, nhưng Nguyễn Tuấn Anh luôn mạo nhận là cán bộ đang công tác tại Bộ Công an và có thể xin vào ngành công an.
Đối tượng Nguyễn Tuấn Anh trú tại quận Nam Từ Liêm, thành phố Hà Nội vừa bị công an tỉnh Điện Biên khởi tố về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Bước đầu cơ quan chức năng đã làm rõ, bằng thủ đoạn này Nguyễn Tuấn Anh đã lừa đảo chiếm đoạt của người dân trên địa bàn thành phố Điện Biên Phủ gần 100 triệu đồng.
Để phục vụ cho công tác điều tra mở rộng vụ án, Công an tỉnh Điện Biên đề nghị ai là nạn nhân của Nguyễn Tuấn Anh liên hệ trực tiếp hoặc qua số điện thoại 0845 728 868 gặp điều tra viên Dương Văn Long để được hỗ trợ giải quyết.
Nghi ngờ Phan Văn Thuận tố cáo với Shopee Food khiến cho đồng nghiệp shipper của Trịnh Thái Lu bị khóa tài khoản nên giữa Lu và Thuận đã xảy ra mâu thuẫn và dẫn đến xô xát.
Vào ngày 11 tháng 12, Tòa án Nhân dân tp Đà Nẵng đã xét xử.
Sơ thẩm đối với 4 bị cáo là Phan Văn Thuận, Quang Thành Tín, Nguyễn Khánh Lộc về tội cố ý gây thương tích và Trịnh Thái Lưu về tội giết người trong trạng thái tinh thần bị kích động mạnh.
Trong lúc chờ lấy đơn hàng tại một quán cơm tấm trên đường Hoàng Diệu, thành phố Đà Nẵng, giữa Trịnh Thái Lu và Phan Văn Thuận xảy ra mâu thuẫn xô xát nhưng được mọi người can ngăn.
Ngày hôm sau, Thuận rủ Tín và Lộc đi đánh dàn mặt Lu.
Khi phát hiện Lu, Thuận và nhóm bạn xông đến đánh Lu, hai người khác ở gần đấy can ngăn nhưng cũng bị thương tích.
Tòa án Nhân dân tp Đà Nẵng tuyên phạt Thuận, Tín và Lộc mức án từ 1 năm cho đến 2 năm 6 tháng tù cùng về tội cố ý gây thương tích.
Trịnh Thái Lu 2 năm tù về tội giết người trong trạng thái bị kích động mạnh.
Đoạn đường quy định tốc độ cho phép 60 km trên giờ, nhưng cô gái đã lái ô tô với tốc độ là 140 km trên giờ rồi quay clip.
Đăng lên mạng xã hội. Công an phường An Lợi Đông đã phối hợp cùng đội cảnh sát giao thông trật tự công an tp Thủ Đức, tp Hồ Chí Minh mời lên làm việc đối với cô gái trong vụ việc.
Tại cơ quan công an, cô gái này khai nhận từng là nhân viên kinh doanh của hãng xe và hành vi lái xe trong clip là để thử xe.
Công an đã lập biên bản xử lý vi phạm hành chính đối với người này với mức phạt là 11 triệu đồng về lỗi vi phạm điều khiển ô tô chạy quá tốc độ.
Tước quyền sử dụng giấy phép lái xe trong thời hạn 3 tháng, tạm giữ phương tiện mà cô gái này điều khiển.
Bộ Y tế vừa có văn bản gửi Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương về việc tăng cường phòng chống cúm gia cầm lây sang người.
Hiện Campuchia đã ghi nhận 6 trường hợp nhiễm cúm Ah5N1, trong đó có 3 trường hợp tử vong tại tỉnh Kampot.
Đây là tỉnh giáp với biên giới phía tây nam của Việt Nam.
Nên nguy cơ cúm gia cầm có thể xâm nhập vào trong nước và lây nhiễm sang người là rất lớn.
Để chủ động ngăn chặn bệnh cúm gia cầm xâm nhập vào Việt Nam, Cục Y tế Dự phòng đề nghị các tỉnh cần tăng cường giám sát chặt chẽ người nhập cảnh.
Nhằm phát hiện sớm các trường hợp nghi ngờ hoặc mắc bệnh, nhất là người giết mổ, buôn bán gia cầm.
Kịp thời lấy mẫu xét nghiệm, quản lý ca bệnh nếu có và xử lý không để bệnh lây lan ra cộng đồng.
Thưa quý vị, Tòa án Nhân dân thành phố Hà Nội vừa đưa ra quyết định ngày 3 tháng 1 năm 2024 sẽ mở phiên tòa xét xử sơ thẩm.
Cựu bộ trưởng và 36 bị cáo trong vụ án xảy ra tại công ty cổ phần công nghệ Việt Á, gọi tắt là công ty Việt Á.
Bộ Y tế, Bộ Khoa học và Công nghệ cùng với các đơn vị có liên quan. Dự kiến phiên tòa diễn ra trong 20 ngày.
Trong vụ án này, cựu Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thanh Long bị đưa ra.
Xử về tội nhận hối lộ. Bị cáo Phan Quốc Việt bị Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao truy tố hai tội danh đưa hối lộ.
Và vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng. Cựu Bộ trưởng Bộ Khoa học và Công nghệ Chu Ngọc Anh.
Và cựu Thứ trưởng Bộ Khoa học và Công nghệ Phạm Công Tạc bị truy tố cùng tội danh vi phạm quy định về quản lý sử dụng.
Tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí. 34 bị cáo còn lại bị truy tố về các tội vi phạm quy định về quản lý tài sản nhà nước.
Gây thất thoát lãng phí, đưa hối lộ, vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng, lợi dụng chức vụ quyền hạn.
Trong khi thi hành công vụ và lợi dụng ảnh hưởng đối với người có chức vụ quyền hạn để trục lợi.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Điện Biên vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và lệnh bắt bị can để tạm giam.
Đối với Nguyễn Tuấn Anh, trú tại quận Nam Từ Liêm, thành phố Hà Nội về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Nguyễn Tuấn Anh là lao động tự do, không có công ăn việc làm ổn định, nhưng luôn mạo nhận là cán bộ đang công tác tại Bộ Công an.
Có thể xin việc vào ngành công an, có thể xin giấy khen kết nạp đảng để chiến sĩ nghĩa vụ được cộng điểm thi đại học vào công an.
Bước đầu cơ quan chức năng đã làm rõ, bằng thủ đoạn này, Nguyễn Tuấn Anh đã lừa đảo chiếm đoạt của người dân trên địa bàn thành phố Điện Biên Phủ gần 100 triệu đồng.
Công an tỉnh Điện Biên đề nghị ai là nạn nhân của Nguyễn Tuấn Anh liên hệ trực tiếp hoặc qua số điện thoại.

Đang làm nhiệm vụ trên tuyến quốc lộ 46, một cán bộ cảnh sát giao thông ở Nghệ An đã bị một nam thanh niên cố tình vượt chốt và đâm ngã.
Vào trưa ngày hôm qua, tổ công tác công an tỉnh Nghệ An lập chốt kiểm tra nồng độ cồn tại quốc lộ 46A thuộc địa phận thị trấn Hưng Nguyên.
Đến khoảng 14 giờ cùng ngày thì một nam thanh niên điều khiển xe máy.
Không đội mũ bảo hiểm, phát hiện lực lượng chức năng đang làm nhiệm vụ, liền tăng tốc để cố tình vượt qua chốt và đâm vào một thành viên tổ công tác thuộc đội cảnh sát giao thông trật tự công an huyện Hưng Nguyên.
Nam thanh niên nhanh chóng bị bắt giữ ngay sau đó. Vụ việc đang được công an huyện Hưng Nguyên điều tra làm rõ.
Thời gian qua, Công an tỉnh Lâm Đồng đã tập trung lực lượng, phương tiện, quyết tâm lập lại trật tự an toàn giao thông trên tuyến quốc lộ 20.
Vượt nắng, thắng mưa, dầm sương, đội gió.
Các chiến sĩ ngày đêm bám đường thực hiện nhiệm vụ với quyết tâm cao nhất là bảo vệ an ninh an toàn.
Khi người dân lưu thông trên tuyến đường huyết mạch này, ghi nhận sau đây của truyền hình Công an Nhân dân.
Quốc lộ 20 nối Lâm Đồng với các tỉnh Đông Nam Bộ và thành phố Hồ Chí Minh, trải dài trên 6 huyện, thành phố, chạy qua nhiều khu dân cư đông đúc.
Thời gian gần đây, trên tuyến quốc lộ này còn tiềm ẩn nguy cơ mất an toàn giao thông bởi các hành vi phóng nhanh vượt ẩu, vi phạm các quy định về an toàn giao thông.
Trước tình hình trên, Bộ Công an đã triển khai kế hoạch tuần tra kiểm soát, xử lý vi phạm trật tự an toàn giao thông trên tuyến quốc lộ 20 và quốc lộ 1A với quyết tâm lập lại trật tự, nâng cao ý thức người tham gia giao thông. Chúng tôi thực hiện cái ca tuần tra kiểm soát từ 12 giờ đến 18 giờ. Thì trong.
Quá trình thực hiện các cái trong ca kiểm soát thì chúng tôi đã đến tận bây giờ là 18 giờ, chúng tôi đã dừng 224 lượt phương tiện các loại và trong phát hiện 5 trường hợp vi phạm nồng độ cồn, 1 trường hợp vi phạm ma túy, 7 trường hợp vi phạm tốc độ.
Ghi nhận tại tuyến quốc lộ 20 đoạn qua địa bàn xã Phú Hội, huyện Đức Trọng, những ngày đầu ra quân, có rất nhiều trường hợp vi phạm về nồng độ cồn được phát hiện.

Bên cạnh đó, lực lượng chức năng còn phát hiện nhiều lỗi phổ biến khác như vi phạm về ma túy, lái xe không xuất trình được giấy đăng ký xe, có dấu hiệu làm giả biển số xe, thay đổi số khung số máy.
Các trường hợp này đã được bàn giao cho cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện phối hợp điều tra xử lý.

Hạn chế đối với xe ô tô cá nhân, xe mô tô hoạt động trên các tuyến đường giao thông địa bàn các quận, huyện Ba Đình, Hoàn Kiếm, Đống Đa, Cầu Giấy, Nam Từ Liêm, Đông Anh, Sóc Sơn, Mê Linh.
Công an tp Hà Nội yêu cầu tất cả các phương tiện khi tham gia giao thông phải nghiêm chỉnh chấp hành luật giao thông đường bộ.
Khi gặp các xe được quyền ưu tiên đang phát tín hiệu ưu tiên đi làm nhiệm vụ, phải khẩn trương chuyển hướng vào các đường ngang, điểm giao cắt gần nhất theo hướng dẫn của lực lượng chức năng để nhường đường cho đoàn xe ưu tiên.
Hướng tới kỷ niệm 72 năm ngày truyền thống lực lượng an ninh điều tra ngày 31 tháng 12 và thực hiện các chương trình thiện nguyện do Công an tỉnh phát động, Đoàn Thanh niên Phòng An ninh điều tra Công an tỉnh Vĩnh Phúc phối hợp với Đoàn Thanh niên Trường Đại học Sư phạm Hà Nội 2.
Đã tổ chức chương trình chiến dịch tình nguyện Mùa đông ấm 2023, mang đến nhiều phần quà cho học sinh, chia sẻ khó khăn với các trường vùng cao.
Tại trường tiểu học và trung học cơ sở Bản Xèo, huyện Bát Sát, tỉnh Lào Cai, có hơn 200 học sinh không thuộc diện được hỗ trợ, gia đình thuộc hộ nghèo và cận nghèo.
Đoàn đã trao một tủ lạnh, 1 tấn gạo, nhiều đồ dùng, dụng cụ học tập, nhu yếu phẩm cho các em học sinh.
Cùng với đó, 20 suất học bổng, mỗi suất trị giá 500.000 đồng cũng được trao cho học sinh nghèo.
Đây là hoạt động ý nghĩa thiết thực của thanh niên hai đơn vị hướng về các em nhỏ khó khăn nhằm hỗ trợ một phần vật chất và tinh thần.
Giúp các em nỗ lực vươn lên trong học tập, trở thành công dân tốt, phấn đấu trở thành những người giáo viên, bộ đội và công an, giữ gìn bình yên cho Tổ quốc cũng như biên cương.
Thưa quý vị, vấn nạn sim rác, cuộc gọi rác, tin nhắn rác đã từng là nỗi ám ảnh của rất nhiều người tiêu dùng.
Bởi những hậu quả quá lớn mà nó mang lại.
Như là sự gia tăng của tình trạng lừa đảo, trục lợi, mạo danh và các hàng loạt hành vi vi phạm khác.
Trong năm 2023, Bộ Thông tin và Truyền thông đã triển khai hàng loạt những giải pháp chống sim rác.
Bao gồm việc thực hiện đồng loạt chuẩn hóa thông tin thuê bao, đảm bảo thông tin cá nhân của mỗi thuê bao di động.
Trùng khớp với cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư, rà soát việc một cá nhân hoặc là doanh nghiệp đứng tên sở hữu nhiều sim.
Hoạt động thanh tra việc bán sim thẻ, đăng ký thuê bao của các nhà mạng.
Trong đó thì kiên quyết yêu cầu các nhà mạng ngừng bán sim di động tại đại lý, điểm bán nhằm hạn chế tình trạng sim không chính chủ tràn lan trên thị trường.
Báo cáo của Bộ Thông tin và Truyền thông cho biết, đến ngày 30 tháng 8, các doanh nghiệp viễn thông di động đã xử lý toàn bộ 17 triệu thuê bao.
Có thông tin thuê bao chưa trùng khớp với cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Trong đó đã khóa một chiều 3,172 triệu thuê bao, khóa hai chiều hơn 4,8 triệu thuê bao, thu hồi hơn 1,8 triệu thuê bao.
Tháng 10 vừa qua, các doanh nghiệp đã tiếp tục khóa hai chiều nếu khách hàng không đến chuẩn hóa thông tin theo quy định.
Trước đó đã hoàn thành đối soát hơn 125 triệu thuê bao với cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Trong đó có hơn 108 triệu thuê bao, tức là 86,53% có thông tin trùng khớp.
Bộ cũng tiến hành thanh tra trên diện rộng nhằm xử lý các vi phạm của nhà mạng để tình trạng một thuê bao có nhiều SIM sai quy định và các đối tượng đã cố tình đăng ký nhiều SIM.

Bán chính thức của hãng để tìm được vé có khung giờ và giá vé phù hợp.